Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch mạng lưới đường sắt.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 nhằm đưa ra lộ trình đầu tư phù hợp nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải.
Bảo đảm kết nối ngành, góp phần bảo đảm quốc phòng, an ninh và môi trường.
Theo đó, nội dung quy hoạch cần phân tích đánh giá yếu tố điều kiện tự nhiên, nguồn lực, bối cảnh.
Thực trạng về phân bổ, sử dụng không gian của mạng lưới đường sắt, dự báo xu thế phát triển.
Kịch bản phát triển và biến đổi khí hậu ảnh hưởng trực tiếp đến mạng lưới đường sắt.
Đánh giá về sự liên kết ngành, liên kết vùng trong việc phát triển mạng lưới đường sắt.
Đồng thời định hướng kết nối giữa các phương thức vận tải, giữa mạng lưới đường sắt trong nước và quốc tế.
Kết nối với hệ thống đô thị và nông thôn, hệ thống cơ sở hạ tầng phòng chống thiên tai và thủy lợi.
Hệ thống du lịch và các hệ thống kết cấu hạ tầng khác.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng vừa quyết định phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch mạng lưới đường bộ.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, với mục đích đánh giá về sự liên kết ngành.
Liên kết vùng trong việc phát triển mạng lưới đường bộ.
Bên cạnh đó, xác định yêu cầu của phát triển kinh tế xã hội đối với việc phát triển mạng lưới đường bộ.
Trong chu kỳ quy hoạch, những cơ hội và thách thức.
Trong đó xác định yêu cầu của phát triển kinh tế xã hội đối với ngành đường bộ.
Gồm nhu cầu vận tải, phương thức vận tải, ứng dụng công nghệ và phương tiện mới trong lĩnh vực đường bộ.
Phân tích đánh giá những cơ hội, thách thức phát triển mạng lưới đường bộ trong thời kỳ quy hoạch.